Vào tháng 4 hàng năm, lễ hội té nước Songkran được tổ chức ở Thái Lan vẫn luôn nhận được sự hưởng ứng từ người dân địa phương và nhiều du khách tới tham gia.
Những ngày qua, đường phố ở thủ đô Bangkok của Thái Lan đã trở nên nhộn nhịp, hàng ngàn người cùng hòa mình trong không khí vui tươi, đánh dấu thời khắc bước sang năm mới theo lịch của người Thái.
Tuy nhiên, việc tụ tập đông người tại một địa điểm đã gây ra những hậu quả nghiêm trọng khiến nhiều người dân tại Thái Lan thất vọng.
Theo Bangkok Post, đăng tải báo cáo từ Cục Phòng chống và Giảm nhẹ thiên tai Thái Lan ghi nhận, chỉ trong 3 ngày, từ 11 tháng 4 đến 13 tháng 4, đã có con số thương vong cao.
Cụ thể, trong 3 ngày cao điểm của lễ té nước, có 116 người thiệt mạng, 968 người bị thương và 930.
36 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Nguyên nhân tai nạn được xác định phần lớn là do lái xe lúc say xỉn và chạy quá tốc độ ở nơi đông người.
Đáng chú ý, theo ông Witthaya Chamuang, Phó Thư ký Thường trực về Giao thông Vận tải Thái Lan, chỉ tính riêng ngày cuối tuần 13 tháng 4 là ngày chính của Songkran, cả nước có 392 vụ tai nạn, trong đó có 411 người bị thương, 48 người thiệt mạng.
Thành phố Nakhon Si Thammarat và Songkhla có số vụ tai nạn cao nhất với 39 vụ mỗi nơi.
Songkhla có số lượng người bị thương cao nhất với 45 vụ.
Bangkok đứng đầu danh sách thương vong với 8 trường hợp được ghi nhận.
Trong số đó, điều khiển phương tiện giao thông quá tốc độ gây ra 157 vụ tai nạn, số trường hợp thương vong do sử dụng đồ có cồn là 109 vụ.
Thống kê cho thấy, xe máy gây nhiều tai nạn nhất với con số 342, chiếm 85,5%, còn lại là xe bán tải và xe khách.
Đặc biệt, khoảng thời gian có tỷ lệ tai nạn cao nhất là từ 18 giờ đến 19 giờ.
Nhóm tuổi có số người bị thương và thiệt mạng cao nhất là 30 đến 39 tuổi. Qua ghi nhận, chính quyền bang.
đặc biệt khoảng thời gian có tỷ lệ tai nạn cao nhất là ba mươi đến ba mươi
Người dân Thái Lan gọi Songkran là tuần lễ chết chóc do có quá nhiều người tràn xuống phố, sử dụng rượu bia thả ga. Số lượng vụ tai nạn dịp lễ tăng và khiến nhiều người sợ hãi.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch Thái Lan, mùa lễ hội Songkran năm 2023 đã xảy ra hơn 2.000 vụ tai nạn, hơn.
Hai người bị thương, 236 người thiệt mạng, gồm cả du khách và dân sở tại.
Trước đó, theo Bangkok Post, Bộ Y tế Thái Lan yêu cầu các tỉnh trưởng và thống đốc Bangkok.
Xem xét tổ chức các khu vực té nước an toàn, đặc biệt nói không với đồ uống có cồn.
Cụ thể, Quỹ xúc tiến Y tế Thái Lan đã thực hiện khảo sát 939 người.
Dân Thái Lan và 400 du khách nước ngoài trên 18 tỉnh đất nước này.
Số liệu cho thấy 88% du khách nước ngoài cảm thấy hài lòng nếu cấm đồ uống có cồn trong dịp Songkran.
Ngoài ra, 75% bày tỏ sự ủng hộ với sáng kiến lễ hội không rượu bia.
Tiến sĩ Pairo Sanuam, Phó Giám đốc Quỹ xúc tiến Y tế Thái Lan cho biết.
Có tới 90% số người được hỏi tin rằng nếu các địa điểm tổ chức lễ hội Songkran cấm bán rượu.
Và uống rượu sẽ có thể giúp cải thiện an toàn công cộng.
Trong khi đó,
Cho rằng cấm rượu sẽ hạn chế tai nạn, bạo lực.
85% tin rằng lệnh cấm sẽ làm giảm tội phạm liên quan đến tình dục.
Đồng quan điểm, ông Wishnu Siragung, Chủ tịch Social Power Network Foundation đã nhấn mạnh rằng.
Trước đây đã có gần 1.000 sự kiện té nước Songkran tại Thái Lan được tổ chức không bia rượu.
Theo tiến sĩ Niphon Chinanonwet, giám đốc của Văn phòng Ủy ban Kiểm soát rượu cho biết.
Sau khi UNESCO liệt kê Songkran là di sản văn hóa thế giới.
Bộ Y tế càng khuyến khích các tỉnh tổ chức lễ kỷ niệm không có bia rượu.
Trong khi đó, Cục Quản lý xuất nhập cảnh cho biết họ sẽ tăng cường nhân sự để phục vụ lượng khách nước ngoài đến các sân bay tham dự dịp lễ.
Ngoài những con số thương vong đáng báo động, các nhà chức trách tổ chức lễ hội năm nay cũng đã khiến nhiều du khách thất vọng.
Cụ thể, theo kế hoạch được chính phủ công bố vào tháng 2.
Lễ hội Songkran sẽ diễn ra tại các trung tâm du lịch lớn như Bangkok, Chiang Mai, Phuket và Pattaya.
Kéo dài từ ngày 1 đến ngày 21 tháng bốn.
Khác biệt so với các năm trước khi chỉ tổ chức ngày 13 đến ngày 15 tháng
Tuy nhiên, thông báo này đã bỏ qua một số thông tin quan trọng.
Bao gồm địa điểm cụ thể và thời gian tổ chức sự kiện tại từng nơi.
Điều này khiến các khách du lịch, đặc biệt là người nước ngoài.
Hiểu nhầm rằng các trận đấu nước sẽ diễn ra hàng ngày trong suốt 21 ngày, bắt đầu từ ngày 1 tháng 4.
Qua ghi nhận, có nhiều du khách cầm súng nước đứng bên ngoài trung tâm thương mại tại Bangkok.
Chờ đợi tham gia lễ hội té nước.
Thế nhưng sau một hồi ngơ ngác, anh phát hiện ra rằng chỉ có một mình ăn mừng lễ hội.
Trên thực tế, lễ hội Songkran 21 ngày năm nay không giống như các năm trước.
Các hoạt động té nước vẫn chủ yếu tập trung vào 3 ngày chính là 13 đến ngày 15 tháng 4.
Cùng với một số sự kiện sau đó ở một số khu vực như Chonburi, Phra Pradaeng ở Samut và Prakan.
Ngoài ra, không có thông tin chắc chắn về bất kỳ sự kiện nào khác ở những nơi khác.
Bà Sudawan Wangsuphakijkosol, Bộ trưởng Bộ Du lịch và Thể thao Thái Lan.
Đã công nhận rằng đã xảy ra một số sự hiểu lầm về lễ hội Songkran kéo dài 3 tuần.
Bà khẳng định, Bộ cùng các cơ quan liên quan sẽ nỗ lực cải tiến việc quảng bá thông tin.
Cũng như cung cấp giải thích chính xác hơn cho du khách nước ngoài đang có kế hoạch đến Thái Lan để tham gia lễ hội té nước.
Những sai lầm này đã làm nổi bật sự không hiệu quả của chính phủ trong việc thực hiện các chính sách của mình.
Điều này không chỉ gây nhầm lẫn cho du khách và doanh nghiệp mà còn làm mất lòng tin của người dân bản địa.
Được biết, lễ hội té nước Songkran diễn ra vào tháng 4 hàng năm, là ngày lễ truyền thống của Thái Lan.
Và được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
Songkran năm 2024 khai mạc từ ngày 11 tháng 4 đến ngày 21 tháng 4, quy mô lớn khắp cả nước, là một trong 10 sự kiện lớn toàn cầu.
Theo số liệu từ Cục Du lịch Thái Lan, năm nay có hơn 120.000 khách du lịch từ nhiều quốc gia đã đến Thái tham gia lễ hội này.
Trên đoạn đường dài nửa km của đường Khao San, một địa điểm đi du lịch nổi tiếng ở trung tâm Bangkok.
Mọi người cùng nhau vui vẻ xả súng nước và nhảy múa theo những giai điệu phát ra từ các quán ven đường.
Các trận chiến súng nước đã phần nào làm dịu đi cái nóng của thành phố.
Chavanin Kalejanamicha, 18 tuổi, người địa phương cho biết, Tết Songkran rất có ý nghĩa với cô.
Vì đây là dịp cô có thể gặp lại những người bạn mà cô chưa từng gặp lại kể từ thời trung học hoặc đại học.
Cô rất vui khi được gặp lại những người bạn cũ của mình.
Đối với du khách nước ngoài, lễ hội té nước cũng mang đến những trải nghiệm thú vị.
Flora, 30 tuổi, du khách đến từ Pháp hào hứng chia sẻ.
Lễ hội té nước Songkran mang đến một thế giới hoàn toàn khác.
Do vậy, cô yêu thích lễ hội này.
Trong khi đó, Chloe, 25 tuổi, một du khách Pháp khác chia sẻ.
Chúng tôi vừa đáp chuyến bay tới Thái Lan và thật tuyệt vời khi được đến đây dự lễ hội.
Té nước là một nghi thức quan trọng của lễ hội Songkran, tượng trưng cho sự tẩy rửa, tôn kính và may mắn.
Lễ hội Songkran chính thức diễn ra trong 3 ngày, nhưng thường kéo dài lâu hơn.
Đây là lễ hội lớn ở Thái Lan, thu hút đông đảo du khách quốc tế.
Lễ hội té nước cũng được tổ chức ở các nước láng giềng của Thái Lan gồm Campuchia.
Lào và Myanmar, thường rơi vào thời điểm nóng nhất trong năm khi nhiệt độ có thể lên tới trên 40 độ C.
Theo thống kê của Đại học Thương mại Thái Lan dự kiến, quốc gia này sẽ thu về 200 tỷ bạt.
Tương đương hơn 5 tỷ USD từ đợt lễ hội Songkran năm nay.
Trong đó, 11,8 tỷ bạt tức hơn 300 triệu USD là số tiền du khách nước ngoài chi tiêu.
Ông Chai Wacharonke, người phát ngôn chính phủ Thái Lan đã công bố dữ liệu du lịch.
Từ Tổng cục Du lịch Thái Lan và Cục Nhập cư cho thấy.
Bốn triệu du khách đã đến vương quốc này từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 9 tháng 4.
Tăng 146,21% so với cùng kỳ năm ngoái.
Phần lớn, khách du lịch đến từ Trung Quốc là 1,92 triệu, tiếp theo là Malaysia 1,27 triệu.

từ ngày mười một đến ngày mười bảy tháng bốn đài phát thanh hàng không thái lan dự kiến khai thác

Từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 4, Đài phát thanh hàng không Thái Lan dự kiến khai thác 16.307 chuyến bay.
Trung bình mỗi ngày là 2.330 chuyến.
Tuy nhiên, theo ông Thanawat Phonvichai, Chủ tịch Đại học Thương mại Thái Lan.
đồng thời là cố vấn của Trung tâm Dự báo Kinh tế và Kinh doanh nhận định.
Mặc dù người Thái dự kiến sẽ chi khoảng 129 tỷ bạt trong kỳ nghỉ lễ này.
Và hỗ trợ kích thích tăng trưởng kinh tế 2,9.
Nhưng tăng trưởng chi tiêu trong nước nhìn chung vẫn đang còn chậm.
Khả năng cao kỷ lục về chi tiêu nội địa đạt mức 13,5 tỷ bạt của năm 2019.
Sẽ không bị đánh bại trong năm nay.
Điều này là do người Thái vẫn đang thận trọng trong chi tiêu.
Cũng theo vị cố vấn này, tăng trưởng kinh tế Thái Lan trong năm nay chưa đồng đều trên cả nước.
Đặc biệt là ở các tỉnh thành.
Khoảng 140 đến 200 tỷ bạt dự kiến sẽ được lưu thông.
Với 11,8 tỷ bạt là từ khách du lịch nước ngoài.
Khó có khả năng tình hình thực tế sẽ đi ngược lại những xu hướng này.
Sự xuất hiện của hơn 10 triệu khách du lịch đã phản ánh tầm nhìn của Thủ tướng Thái Lan.
Trong việc thu hút khách du lịch thông qua các biện pháp như miễn thị thực.
Và chỉ thị đảm bảo luồng nhập cảnh qua các trạm kiểm soát tại sân bay.
Cùng với nỗ lực này, Thủ tướng Thái Lan cũng chỉ đạo các cơ quan thúc đẩy đất nước.
Trở thành trung tâm du lịch và điểm đến cho khách du lịch trên toàn thế giới.